Nằm trong hoạt động đồng hành của Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 đang diễn ra tại thành phố Cần Thơ từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 9.
Đoàn công tác của Ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quân đã tổ chức lễ khánh thành và trao nhà tình nghĩa cho hai đối tượng chính sách thân nhân liệt sĩ tại xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Hai đối tượng chính sách được tặng nhà tình nghĩa đợt này là bà Nguyễn Thị Rọi và Nguyễn Thị Bơn, đều là thân nhân liệt sĩ và đang có khó khăn về nhà ở.
Tổng trị giá của hai căn nhà khoảng 240 triệu đồng.
Nhân dịp này, đoàn công tác cũng đã tặng 15 suất quà trị giá mỗi suất 1 triệu đồng cho các đối tượng chính sách trên địa bàn xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó, Ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 còn phối hợp với Bệnh viện Hòa Hảo Medic Cần Thơ tổ chức khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho 400 đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 20 suất học bổng cho học sinh nghèo tại xã Định Môn, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Tối ngày 17 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank tổ chức lễ trao tặng và tiếp nhận đưa vào sử dụng hai trường tiểu học và 141 căn nhà cho gia đình chính sách, tổng trị giá trên 26,3 tỷ đồng, được tiến hành xây dựng từ năm 2015 đến nay.
Theo đó, hai ngôi trường được tài trợ là trường tiểu học B.
Xã Hưng Phú, huyện Phước Long và trường tiểu học Giá Rai B, thị xã Giá Rai.
Ngoài ra, 100 căn nhà tình nghĩa cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng và 41 căn nhà tình thương cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã hoàn thành bàn giao cho địa phương sử dụng.